Đã có nhiều bài học tại các quốc gia không áp dụng sớm biện pháp đeo khẩu trang để phòng dịch COVID-19.
Trên thực tế, đeo khẩu trang chính là một trong những biện pháp hữu hiệu để phòng chống dịch bệnh.
Mặc dù hiện tại thì thị trường khẩu trang không hề khan hiếm.
Thế nhưng nhiều người vẫn rất chủ quan, không sử dụng biện pháp phòng bệnh tuy đơn giản nhưng lại rất quan trọng này.
Theo các chuyên gia, đeo khẩu trang và rửa tay thường xuyên vẫn là biện pháp cơ bản và hữu dụng nhất.
Để có thể tự bảo vệ bản thân cũng như những người xung quanh trước đại dịch COVID-19.
Cần phải nhắc lại, COVID-19 có thể lây qua đường không khí trong các không gian kín đông người.
Và các giọt bắn khi mọi người ho, hít thở hoặc qua tiếp xúc với một bề mặt có dính virus.
Khẩu trang có thể không ngăn ngừa được hoàn toàn khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2.
Nhưng đây là biện pháp hữu hiệu để ngăn các giọt bắn lây sang người khác hoặc lưu lại trên vật dụng.
Từ đó nguy cơ mắc.
Covid-19 cũng sẽ giảm đi.
Bản chất của lây nhiễm ở đây thì chúng ta biết rồi, nó do tiếp xúc và do không khí nữa.
Nếu mà chúng ta đeo khẩu trang ngoài bảo vệ cho chúng ta thì bảo vệ cho cả những người xung quanh nữa.
Khả năng lây nhiễm mà khi chúng ta đeo khẩu trang rồi thì rất rất thấp.
Vì ngay cả khuyến cáo Bộ Y tế rồi, khi hai người cùng đeo khẩu trang tiếp xúc nhau.
Thì nguy cơ lây nhiễm covid của những người đeo khẩu trang cực kỳ thấp.
Cả ba loại khẩu trang đều có tác dụng với virus SARS CoV-2.
Khẩu trang vải, khẩu trang y tế hay là cao hơn nữa đều có những tác dụng.
Tác dụng đây là tác dụng ngăn giọt bắn.
Nhưng mà đeo khẩu trang phải là đúng cách.
Tức là phủ kín cả mắt và mũi cả miệng.
Thế nhưng nhiều người là khẩu trang lại đeo chỉ mỗi mỗi ở miệng không thôi.
Thậm chí là thỉnh thoảng này kéo ra sẽ hạn chế cái tác dụng của nó.
Thậm chí còn nguy hiểm nếu như tay của chúng ta sờ vào xong rồi lại đưa lên mắt, lên mũi, lên miệng.
Thì cái đó là cái mà chúng ta cần phải tuân thủ.
Bên cạnh khẩu trang thì đừng quên rửa tay thường xuyên.
Có thể nói tình hình dịch bệnh COVID-19 ở nước ta đang trong giai đoạn căng thẳng và khó khăn nhất.
Các ca mắc vẫn liên tục ghi nhận.
Số người đi về từ vùng dịch quá lớn.
Chúng ta vẫn chưa thể khẳng định ai mắc, ai không mắc covid 19 lúc này.
Do đó, việc đeo khẩu trang, rửa tay vẫn là biện pháp mà người dân có thể chủ động phòng bệnh nhất.